Ngày 11 tháng 5, Công an quận 5 phối hợp Công an thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị chức năng liên quan điều tra vụ án mạng hai người chết.
Xảy ra tại căn nhà trên đường Trần Phú, phường 4, quận 5.
Nghi phạm là Trần Hồ Hiếu Thịnh, 33 tuổi, ngụ tại quận 5, có tiền sử bệnh tâm thần, dùng dao sát hại mẹ và dì ruột ngay trong căn nhà của mình.
Đêm 10 tháng 5, Công an phường 4 quận 5 thành phố Hồ Chí Minh nhận được thông tin vụ án mạng xảy ra tại một căn nhà mặt tiền đường Trần Phú.
Liền tới hiện trường. Tại ngôi nhà trên, lực lượng chức năng phát hiện nam thanh niên tên Trần Hồ Hiếu Thịnh, 33 tuổi.
Đang đứng trước cửa nhà và có biểu hiện bất thường. Kiểm tra bên trong, công an phát hiện hai người phụ nữ lớn tuổi nằm bất động.
Trên người có nhiều vết thương với máu xung quanh. Bước đầu xác định hai nạn nhân là mẹ và dì ruột của nam thanh niên.
Tại hiện trường có dấu vết của sự giằng co. Một số người dân gần căn nhà cho biết trước thời điểm xảy ra vụ việc có nghe thấy tiếng la hét.
Đồng thời thấy Thịnh không mặc áo, tay chân có vết xước chảy máu. Công an quận 5 nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường.
Đưa Thịnh về trụ sở làm rõ. Đại diện viện kiểm sát cũng có mặt ghi nhận hiện trường. Tại cơ quan điều tra, nam thanh niên bất hợp tác.
Biểu hiện tâm lý bất ổn. Thông tin ban đầu hai nạn nhân đã tử vong, còn Thịnh được cho là nghi phạm của vụ án.
Được biết Thịnh đã từng có những biểu hiện bất thường và người nhà nhiều lần đưa đi khám bệnh lý thần kinh.
Thưa quý vị, sáng ngày mai 12 tháng 5, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố khác. Trong vụ án này thì bị cáo Trương Quốc Cường, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế.
Bị cáo Nguyễn Việt Hùng và bị cáo Lê Đình Thanh, cựu công chức Cục Hải quan tp Hồ Chí Minh.
Bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Bị cáo Phạm Hồng Châu, cựu trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Và bị cáo Nguyễn Thị Thu Thủy, cựu Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Chín bị cáo còn lại, trong đó bị cáo Nguyễn Minh Hùng, cựu chủ tịch hội đồng quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty VN Phạc Ma bị truy tố về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Phiên tòa dự kiến diễn ra từ ngày 12 tháng 5 đến ngày 17 tháng 5.
Ngày 11 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Trần Vĩnh Tuyến và đồng phạm liên quan đến sai phạm tại Sacri.
Tuy nhiên thì phiên tòa đã được hoãn đến ngày 8 tháng 6 do bị cáo Trần Trọng Tuấn có đơn xin hoãn phiên tòa.
Vì hiện sức khỏe yếu do di chứng hậu Covid-19, không đủ sức tham dự phiên tòa.
Phiên tòa xét xử phúc thẩm được mở vì có 7 trên 19 bị cáo đã kháng cáo.
Trong đó, bị cáo Lê Tấn Hùng, cựu tổng giám đốc Sagri, Trần Vĩnh Tuyến, cựu phó chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm.
Nguyễn Thị Thúy, cựu kế toán trưởng Sacri, Đoàn Quang Hồi, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ lữ hành Hòa Bình Quốc tế.
Nguyễn Thị Tuyết Mai, cựu trưởng phòng nhân sự hành chính Sagri, kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Trần Trọng Tuấn kháng cáo đề nghị xem xét lại vụ án một cách công tâm khách quan, không làm oan đối với bị cáo.
Bị cáo Hồ Văn Ngon, cựu tổng giám đốc Sagri, kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm theo hướng bảo vệ quyền lợi hợp pháp của bị cáo theo quy định pháp luật.
Nhưng sau khi làm đơn kháng cáo thì ông Ngon đã qua đời do bệnh nặng.
Bên cạnh đó, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm cũng kháng nghị một phần bản án sơ thẩm, đề nghị xét xử phúc thẩm theo hướng xác định thiệt hại của vụ án.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt ông Lê Tấn Hùng 25 năm tù cho hai tội danh tham ô tài sản, vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ông Trần Vĩnh Tuyến 6 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo còn lại phạm tội với vai trò đồng phạm giúp sức, bị phạt từ 3 năm tù cho hưởng án treo đến 20 năm tù.

ông trần vĩnh tuyến sáu năm tù về tội vi phạm quy định việc quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí

ông trần vĩnh tuyến sáu năm tù về tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí